Vào khoảng 8 giờ tối qua, nhận được tin cháy tại ngôi nhà 4 tầng có địa chỉ tại số 9 ngách 58, ngõ 281 phố Trương Định, phường Tương Mai, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Ngay lập tức, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Hoàng Mai đã huy động 3 xe chữa cháy và công an quận Hai Bà Trưng triển khai 2 xe cùng nhiều cán bộ chiến sĩ đến hiện trường đám cháy.
Đến khoảng 8 rưỡi, các chiến sĩ tiếp cận điểm cháy, do địa hình nằm sâu trong ngõ nhỏ nên công tác chữa cháy gặp rất nhiều khó khăn.
Đến hơn 9 giờ, đám cháy cơ bản được dập tắt. Khu vực cháy được xác định từ ngôi nhà 4 tầng có diện tích khoảng gần 30 m2.
Vụ cháy không gây ra thiệt hại về người, tuy nhiên lửa lớn đã thiêu rụi toàn bộ tài sản bên trong ngôi nhà. Hiện nguyên nhân cháy đang được làm rõ.